Nhân dịp kỷ niệm Ngày Môi trường Thế giới, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc phối hợp với Đại sứ Đại dương Xanh.
Nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng đồng tổ chức triển lãm ảnh rác thải nhựa mang tên Hãy cứu biển.
Triển lãm kể lại hành trình xuyên Việt của nghệ sĩ, chụp những bức ảnh cảnh báo về rác thải nhựa, kêu gọi bảo vệ môi trường.
Bức ảnh bãi cây chết vì túi ni lông bên bờ biển hay bức ảnh những em nhỏ chơi đùa bên bờ biển đầy rác.
Là một trong rất nhiều bức ảnh của nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng gây ấn tượng mạnh cho người xem về thực trạng xả rác trên các bờ biển, bờ sông ở Việt Nam.
Đây là những bức ảnh đắt giá mà anh chụp được trong hành trình đi gần 7.000 km để chụp về rác thải nhựa.
Từ cái nguyên nhân là rác thải nhựa rất là nguy hiểm với nhân loại, là thách thức lớn của loài người.
Thứ hai nữa là Việt Nam mình lại đứng thứ tư thế giới và cũng là nơi cái nước mà bị ảnh hưởng rất nhiều rác thải nhựa.
Và thứ ba nữa là tôi là người chụp ảnh.
Thì tôi hiểu rằng là.
Những bức ảnh có thể làm nên thay đổi.
Và chính vì vậy mà tôi lên đường.
Tôi cũng đã đi trên rác thải nhựa rất là nhiều.
Thậm chí thấy khách du lịch họ phải quay đầu lại khi đang ở cái bãi rác ven đường.
Như ở đảo Nam Du họ đốt rác.
Khách du lịch, thậm chí người dân bịt mũi đi qua xong họ phải quay lại.
Thì tôi đã đi xuyên qua đấy để chụp ảnh rác.
Làm như vậy thì chúng ta mới có thể có những bức ảnh mà nó ấn tượng với người xem hơn.
Triển lãm Hãy cứu biển trưng bày hơn 100 bức ảnh.
Được lựa chọn từ hơn 3.000 tấm ảnh chụp dọc theo 3.000 km bờ biển.
Tại 28 tỉnh thành và 100 cửa sông của nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Các bức hình được sắp xếp theo từng nội dung, địa điểm và thời gian chụp.
Để người xem có thể hình dung tổng thể về thực trạng rác thải nhựa xuyên suốt bờ biển Việt Nam.
Mình thấy là đây là một cái chiến dịch rất là hay.
Thứ nhất là nó giúp cho chính bản thân mình là nhận thấy cái tác hại của cái rác thải.
Và rác thải nhựa.
Và khi đó là sau này và khi mình có sử dụng thì mình cũng sẽ hạn chế.
Để sử dụng, ví dụ như là không sử dụng ống hút nhựa mà sử dụng bắt đầu những cái ống hút khác.
Loại khác, ví dụ như vậy.
Thì đó là một trong những cách của chính bản thân mình.
Và cái thứ hai là nhờ mình đi những chương trình như thế này.
Mình biết được thì mình cũng sẽ lan tỏa ra những cái người xung quanh mình.
Với thông điệp chỉ có hành động mới mang lại sự thay đổi.
Thông qua các bức ảnh tại triển lãm.
Nhằm mục đích nâng cao nhận thức của tất cả mọi người về rác thải nhựa.
Gợi mở một số giải pháp có thể thực hiện.
Và kêu gọi sự chung tay hành động của các ban ngành, doanh nghiệp và người dân.
Nhằm giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa ở Việt Nam.
Trả lại sự trong lành cho môi trường sống.